Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang chỉ đạo cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Và công an một số tỉnh, thành phố như Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Thuận.
Điều tra xác minh các sai phạm có dấu hiệu vi phạm pháp luật xảy ra tại công ty cổ phần địa ốc Alibaba.
Và các công ty có liên quan trong việc quảng cáo phân lô bán đất nền trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Tỉnh Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Thuận. Căn cứ kết quả điều tra và tài liệu chứng cứ thu thập được, ngày 13 tháng 9 năm 2000.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại công ty cổ phần địa ốc Alibaba, đồng thời ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Và lệnh khám xét đối với Nguyễn Thái Lĩnh, sinh năm 1989, Tổng giám đốc công ty Alibaba về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo Điều 174 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Ngày 18 tháng 9 năm 2019, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đã thi hành các lệnh bắt.
Lệnh khám xét đối với Nguyễn Thái Lĩnh tại trụ sở và các chi nhánh của công ty Alibaba.
Kết quả điều tra ban đầu cho thấy Nguyễn Thái Lĩnh và đồng bọn đã thành lập công ty cổ phần địa ốc Alibaba.
Và các công ty thành viên tự vẽ các dự án không có thật tại một số tỉnh phía Nam chưa làm thủ tục pháp lý.
Chưa được cơ quan có thẩm quyền phê duyệt, cấp phép cho làm dự án, nhưng đã huy động tiền của hàng nghìn khách hàng để.